Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký quyết định tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho anh Trung Văn Nam, người đã có hành động dũng cảm cứu người bị nạn trong đám cháy.
Xảy ra tại phố Lương Khánh Thiện, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vào ngày 12 tháng 1 vừa qua.
Như tin đã đưa vào trưa ngày 12 tháng 1 năm 2022, khi đang ngồi ăn cơm, anh Trung Văn Nam.
Trú tại số 38 ngõ 51 phố Lương Khánh Thiện, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai.
Nghe tiếng chi hô của người dân về đám cháy đang bốc lên từ căn nhà cũ hai tầng.
Trên phố Lương Khánh Thiện. Anh Nam cùng các đồng nghiệp là thợ sửa điều hòa.
Đã tiếp cận đám cháy, leo lên tầng 2 phá cửa sổ và cứu sống một bé gái.